Thưa quý vị, thông tin mà nhóm phóng viên chúng tôi vừa thực hiện liên quan đến vụ việc một nam sinh viên chạy Grab bị sát hại tại phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Vào tối ngày hôm qua, Công an quận Bắc Từ Liêm phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an thành phố Hà Nội, Công an tỉnh Yên Bái đã bắt giữ được hai đối tượng gây ra vụ án giết người cướp tài sản khi đang lẩn trốn tại tỉnh Yên Bái.
Danh tính hai đối tượng được xác định là Đinh Văn Giáp sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại bản Năm Hãn Thượng, xã Phù Nham, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái và Đinh Văn Trường sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại bản Khá Thượng 2, xã Thanh Lương, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận khoảng 21 h ngày 26 tháng 9, Giáp cùng Trường đến khu vực cổng bến xe Mỹ Đình để uống nước.
Tại đây, Giáp mặc cả giá xe ôm với nạn nhân về khu vực phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm.
Khi đến khu vực bãi đất trống, Giáp và Trường xuống xe. Sau khi lời qua tiếng lại, đối tượng Giáp đã dùng hung khí đâm nạn nhân.
Khi nạn nhân bỏ chạy thì Giáp và Trường lấy xe máy của nạn nhân phóng đi. Sau đó, Giáp chở Trường về Yên Bái để trốn. Trên đường đi, các đối tượng đã vứt dao bấm dọc đường gần hiện trường gây án. Khi bắt xe về phòng trọ của bạn thì lúc đấy anh Grab kia còn đang đi chạy khách thì chờ anh một tí, em đứng chờ anh.
Xong là đi nửa đường thì em bảo anh em hết tiền rồi mà tới đây về đấy có mấy chục nghìn. Anh cho em xin mấy hôm nữa, một hai nữa em đi qua lại thì em gửi anh cũng được, anh làm đây suốt. Lát nữa đi đến nơi, gần đến nơi.
Nhưng anh lại đồng ý.
Đâm vào đâu anh?
Đằng sau, em nhớ rõ chỗ nào đằng sau.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng công an đã ngay lập tức tiến hành xác minh điều tra.
Khoảng 17 h 45 chiều 30 tháng 9, hai đối tượng này đã bị cơ quan công an bắt giữ tại bản Cại, xã Hành Sơn, huyện Văn Chấn, Yên Bái.
Tính chất là đặc biệt nghiêm trọng và hậu quả là rất thương tâm, hành vi của các đối tượng rất là man rợ.
Cũng đã nhận được cái sự quan tâm giúp đỡ của các cơ quan truyền thông báo chí.
Và đồng thời đặc biệt là các cái thông tin cung cấp từ người dân.
Và bằng các biện pháp nghiệp vụ thì lực lượng công an quận Bắc Từ Liêm đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Và các cơ quan khác, chúng tôi đã bắt giữ thành công được các đối tượng.
Các đối tượng thì đang trong quá trình bỏ trốn thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện cơ quan chức năng đã thu giữ một số tang vật của vụ án, đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng khác.
Tiến hành điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Một vụ cướp tài sản cũng vừa xảy ra tại khu phố Tân Bình, phường Tân Hiệp vào rạng sáng hôm qua.
Công an phường Tân Hiệp đã phối hợp với công an thị xã Tân Uyên nhanh chóng xuống hiện trường xác minh về vụ việc.
Qua làm việc bước đầu, anh Hoàng Hương Hoa, chú tỉnh Đồng Nai, hành nghề lái taxi cho biết.
Khoảng giờ 20 phút, anh nhận chở hai người về khu vực phường Tân Hiệp, thị xã Tân Uyên.
Khi đi đến đoạn đường vắng thuộc khu phố Tân Bình, phường Tân Hiệp, các đối tượng ngồi sau bất ngờ dùng dao bấm kề vào cổ.
Khống chế anh Hoa để cướp 9,3 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Trong lúc giằng co, anh Hoa chỉ bị đứt sâu ở bàn tay trái, mất nhiều máu.
Hiện công an thị xã Tân Uyên đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh tiếp tục điều tra truy xét. Từ vụ va chạm giao thông liên hoàn giữa một xe máy đang chở người đi cấp cứu với xe mô tô của cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ, rồi tiếp tục va chạm với xe khác đi ngược chiều. Một số đối tượng đã kích động người dân tập trung gây mất an ninh trật tự, chửi bới, tấn công lực lượng công an, sau đó quay phim và phát trực tiếp trên mạng xã hội. Đây là vụ việc xảy ra trên.
Địa bàn huyện Đắk Min, tỉnh Đắk Nông. Quá trình điều tra, bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Min đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi gây rối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ.
Theo đó, Nguyễn Tiến Huy sinh năm 1992, trú tại xã Đức Mạnh, huyện Đắc Minh.
Và Võ Văn Kết sinh năm 1995, trú tại xã Đắc Sắc, huyện Đắc Minh, bị khởi tố về hành vi gây rối trật tự công.
Cộng. Còn Lê Hồ Châu Trang sinh năm 1980, trú tại xã Đức Mạnh, huyện Đắc Minh.
Và Nguyễn Ngọc Hiệp sinh năm 1992, xã Đắc Giác, huyện Đắc Minh bị khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đều ăn năn hối hận và nhận thức được việc làm sai trái của mình gây ra là do bị kích động.
Tôi cứ nghĩ là xe của lực lượng giao thông gây ra vụ tai nạn nên tôi dắt xe vào hiện trường với nhiều người xúi giục.
Nhân đây thì gửi lời xin lỗi các lực lượng chức năng, các ban ngành đoàn thể cùng nhân dân Đắk Sắk nói riêng.
Và tôi cũng rất là ân hận, mong lực lượng chức năng cùng các ban ngành khác tạo điều kiện cho tôi sớm về nhà.
Trước đó khoảng 15 h ngày 25 tháng 8 năm 2019, anh Nguyễn Tăng Toàn trú tại xã Đắc Sắc, huyện Đắc Minh.
Điều khiển xe máy tự tông vào cống bê tông bên đường khiến bị thương nặng.
Anh Toàn được vợ chồng anh Võ Tá Lư và chị Trần Thị Ánh đưa đi cấp cứu.
Trên đường chở nạn nhân đi cấp cứu, do chạy nhanh vượt ẩu nên xe máy của anh Lư đã va chạm vào phía sau xe.
Mô tô của lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Đắc Minh đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Lưu thông cùng chiều phía trước rồi tiếp tục va chạm với xe mô tô do anh Trương Công Trung điều khiển theo chiều ngược lại gây ra tai nạn.
Anh Toàn mặc dù tiếp tục được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Khi đã xuống hiện trường thì xác định cái nguyên nhân của vụ tai nạn này là nó xảy ra là hai hiện trường.
Cái hiện trường thứ nhất là anh Nguyễn Tân Toàn tự té.
Thì trên cơ sở lời khai của các cái nhân chứng.
Chúng tôi đã thu giữ được ba cái camera, không có cái dấu hiệu mà là cảnh sát giao thông là đang truy đuổi hay là bắt giữ một cái trường hợp nào cả.
Mà xe cảnh sát giao thông này đang tuần tra ở phía trước và xe anh Võ Tá Lư này chở anh Toàn cấp cứu đi phía sau thì vượt trái quy định và va quẹt vào xe.
Tuy nhiên, sau khi vụ việc xảy ra, người dân hiếu kỳ đã tập trung quanh hiện trường, lợi dụng điều này.
Một số đối tượng đã tung tin người nhà nạn nhân đưa thân nhân bị tai nạn đi cấp cứu.
Bị lực lượng cảnh sát giao thông truy đuổi.
Tai nạn chết người. Một số người có thái độ quá khích, chửi bới, tấn công lực lượng công an đang làm nhiệm vụ bảo vệ hiện trường và đảm bảo an ninh trật tự.
Đến khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, một số đối tượng đã kích động gia đình nạn nhân đưa thi thể anh Toàn ra khu vực hiện trường tai nạn, gây áp lực cho cơ quan chức năng.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ kết hợp với công tác kiên trì vận động thuyết phục, đến 3 giờ 30 phút sáng ngày 26 tháng 8, đám đông đã được giải tán.
Chúng tôi đang củng cố hồ sơ và tiếp tục điều tra để xử lý nghiêm.
Đối tượng mà lợi dụng sự việc để kích động lôi kéo người dân tập trung đông người gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Liên quan đến vụ việc này, các đối tượng có hành vi quay clip đưa lên mạng xã hội, chia sẻ, bình luận, lăng mạ lực lượng công an cũng đã được lực lượng công an mời lên làm việc.
Nhiều đối tượng cũng đã nhận thức được việc làm sai trái của mình và mong nhận được sự khoan hồng của pháp luật.
Vụ việc tiếp tục là bài học cho mọi người dân khi xảy ra sự việc cần bình tĩnh, chờ các cơ quan chức năng xác minh kết luận.
Tránh bị các đối tượng xấu kích động, lôi kéo dẫn tới những hành vi vi phạm pháp luật, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa kết luận điều tra, chuyển truy tố một đối tượng có hành vi lạm dụng chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng là Lê Thị Kê, trú tại xã Yada, huyện Yaka, tỉnh Đắk Lắk, làm nghề thu mua nông sản tại huyện Yaka từ năm 2012.
Lợi dụng quen biết, Kê đã vay tiền và mua nợ nông sản của 7 hộ dân sinh sống ở huyện Iak với tổng trị giá trên 2,4 tỷ đồng.
Sau đó Kê đã dùng số tiền và tài sản trên đi mua đất và tiêu xài cá nhân.
Khi thấy các hộ dân đến đòi tiền nhiều lần, Kê đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ Lê Thị Kê để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một điểm ghi số đề và tổ chức đánh bài ăn tiền vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu triệt xóa, bắt giữ 6 đối tượng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Vào khoảng 17 h ngày 30 tháng 9, qua tin báo của quần chúng, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Diễm.
Chú xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu, đang có hành vi ghi số đề và tổ chức cho 5 đối tượng khác đánh bài ăn tiền tại nhà.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 18 bộ bài tay, nhiều tờ giấy có ghi các con số nghi là phơi đề, 7 điện thoại di động, số tiền gần 20 triệu đồng cùng nhiều tang vật khác có liên quan.
Chiều ngày 30 tháng 9, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an Hà Nam phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn Hải Linh đóng tại xã Thi Sơn, huyện Kim Bảng, Hà Nam.
Đã tổ chức cho lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở và công nhân viên diễn tập phòng cháy chữa cháy tại kho xăng dầu Hải Linh, Hà Nam.